Và chiều ngày 8 tháng 9, Công an huyện Kiến Thụy, thành phố Hải Phòng cho biết đơn vị đang điều tra và làm rõ vụ xô xát giữa những người trong gia đình ở xã Tú Sơn khiến hai người trọng thương.
Trước đó vào tối ngày 8, ngày năm tháng 9, bà Ngô Thị Hà cùng con gái là Phạm Thị Thủy và con rể Bùi Phú Mạnh đang ở trong nhà thì bất ngờ bị người đàn ông sinh năm 1942 là bố chồng bà Hà mang theo tuyếp sắt cùng ba người con vào hành hung.
Hình ảnh từ camera an ninh cho thấy người này đã dùng tuyếp sắt tấn công liên tiếp vào đầu chị Thủy và liên tục đấm đá bà Hà.
Sự việc chỉ dừng lại khi cả hai người phụ nữ ngã gục xuống đất và được người dân đưa đi cấp cứu.
Theo chuẩn đoán ban đầu của bác sĩ, chị Thủy và bà Hà bị vỡ phần đỉnh đầu, chấn thương phù nề não cùng nhiều vết thương bầm tím trên cơ thể.
Công an huyện Kiến Thụy đang điều tra và xử lý vụ việc về các dấu hiệu của hành vi cố ý gây thương tích.